Chuyển sang những tin tức tại điểm nóng Hồng Kông.
Thưa quý vị, từ ngày 8 tháng 4, những người trên 60 tuổi tại Hồng Kông đã tiêm mũi vaccine thứ ba ít nhất 3 tháng.
Có thể tiêm mũi thứ tư tại các trung tâm tiêm chủng.
Phát biểu tại cuộc họp báo về phòng chống dịch sáng ngày 8 tháng 4, ông Nhiếp Đức Quyền Patrick Snip.
Cục trưởng Cục Dịch vụ Dân sự Hồng Kông cho biết các chuyên gia khuyến nghị những người trên 60 tuổi.
Nên tiêm mũi vaccine thứ tư ngừa covid.
Từ ngày 8 tháng 4, những người trên 60 tuổi đã tiêm mũi vaccine thứ ba ít nhất 3 tháng.
Có thể tiêm mũi thứ tư tại các trung tâm tiêm chủng.
Chính quyền Hồng Kông đưa ra quyết định trên trong bối cảnh 90% trường hợp tử vong trong làn sóng dịch thứ năm.
Ở đặc khu này là người trên 60 tuổi và hầu hết chưa tiêm vaccine.
Theo Cục trưởng Cục Y tế và Vệ sinh Thực phẩm Trần Triệu Thủy Sofia Chan, hiện chưa cần triển khai tiêm mũi thứ tư cho toàn dân.
Nhưng ít nhất phải tiêm mũi thứ.
Bà Trần Triệu Thủy dẫn các số liệu thống kê cho biết, mũi tiêm thứ ba có tác dụng rõ rệt trong việc ngăn ngừa bệnh nặng.
Sau khi lây nhiễm và tỷ lệ tử vong ở những người đã tiêm 3 hoặc 2 mũi vaccine thấp hơn nhiều so với không tiêm vaccine.
Trong số những bệnh nhân COVID-19 nguy kịch và nghiêm trọng, 59% không tiêm vaccine, 23% tiêm một mũi, 15% tiêm hai mũi và chỉ 3% tiêm mũi thứ ba.
Dự đoán có khoảng 30.000 người dân Hồng Kông mắc COVID-19 không triệu chứng.
Sau đó, chính quyền kêu gọi người dân toàn thành phố tự xét nghiệm nhanh kháng nguyên tại nhà từ ngày thứ 8 đến ngày mười tháng 4.
Và nhà chức trách đã phân phát gói vật tư phòng dịch đến toàn bộ người dân từ ngày 2 đến ngày 8 tháng 4.
Cuộc xét nghiệm dựa trên tinh thần tự nguyện này nhằm mục đích đánh giá tình hình lây nhiễm dịch, cắt đứt chuỗi lây nhiễm, giúp xã hội sớm trở lại bình thường.